Bên cạnh công tác thăm khám, chẩn đoán điều trị, cấp phát thuốc cho các phạm nhân.
Thì các y bác sĩ trại giam còn phải nắm được diễn biến tâm lý, tư tưởng của bệnh nhân.
Để kịp thời động viên, thuyết phục, hỗ trợ họ chấp hành tốt nội quy của trại giam.
Nhất là những bệnh nhân là người lớn tuổi, những người có bệnh nan y hay giấu giếm bệnh tật.
Và thường có thái độ bất hợp tác.
Những lúc như vậy, các cán bộ y tế lại như những người em, người cháu trong gia đình.
Tận tình khuyên nhủ phạm nhân để họ có thể yên tâm điều trị.
Tôi bị tiền sử bệnh thay khớp giả toàn phần hai khớp háng.
Những cái hôm mà trái gió trở trời thì nó đau lắm, không ngủ được.
Thậm chí còn không đi được, phải có người dìu, rất là bất tiện trong sinh hoạt.
Và nhiều khi thế nó cũng sinh ra cái tư tưởng.
Nhưng mà trong quá trình thăm khám ở đây thì được sự tạo điều kiện và quan tâm của ban giám thị.
Cũng như hội đồng cán bộ và cán bộ y tế.
Thì nhiệt tình chẩn đoán và thăm khám chữa trị kịp thời cho chúng tôi.
Những bệnh đặc trưng ở trại giam như người ta hay nói, ví dụ như là HIV hay lao.
Thì chúng tôi vẫn có hai cái mặt bệnh rất là đặc trưng.
nhưng mà chúng tôi có những bệnh nhân rất là nặng về mọi mặt

nhưng mà chúng tôi có những bệnh nhân rất là nặng về mọi mặt
Ví dụ như là có những bệnh nhân ung thư, bệnh nhân suy tim.
Hay là COPD hay là những cái bệnh nhân HIV thì thừa giai đoạn cuối.
Xơ gan. Nói chung là mỗi một mặt bệnh thì chúng tôi cũng sẽ có những cái bệnh nhân rất là bệnh nặng.
Và có những trường hợp là cũng không có gia đình thăm nuôi.
Nhưng mà được sự quan tâm của ban giám thị.
Chúng tôi thực hiện rất là đúng đầy đủ các chế độ chính sách của nhà nước.
Nhưng ngoài ra thì ngoài cái sức khỏe về thể chất.
Đội ngũ y bác sĩ của chúng tôi cũng rất là quan tâm sức khỏe tinh thần của phạm nhân.
Họ có thể là những cái con người lầm lỗi nhưng người ta cũng là những cái bệnh nhân.
Bệnh nhân đặc biệt, bệnh nhân phạm nhân.
Thì ngoài chúng tôi cũng rất là để ý vấn đề tinh thần.
Nhiều phạm nhân là không có gia đình thăm nuôi quan tâm.
Thì chúng tôi cũng rất là động viên.
Động viên họ để tinh thần để có thể yên tâm cải tạo, yên tâm điều trị.
Đối với những người làm công tác chăm sóc sức khỏe cho phạm nhân.
Ở các trại giam nói chung và trại giam Nam Hà nói riêng.
Ngoài việc âm thầm hy sinh, lặng lẽ cống hiến.
Họ còn có niềm vui nhỏ nhoi khác.
Ấy là phát hiện được bệnh và điều trị cho bệnh nhân.
Đối với họ, phạm nhân là những người có tội.
Nhưng họ vẫn cần sự cảm thông, sẻ chia để làm lại cuộc đời.
Thực ra thì với đặc thù của ngành y chúng tôi thì cái việc.
Chúng tôi không ngần ngại cái vấn đề đêm hôm hay mưa gió.
Hay bất kể hoàn cảnh thời tiết hay là thời gian nào.
Thì bất kể bệnh nhân có cấp cứu thì chúng tôi đều xuất hiện rất là kịp thời. Thì.
Có những trường hợp đêm hôm mưa rất là to.
Có những phạm nhân báo cấp cứu đó thì.
Chúng tôi thì khoác áo mưa vào thôi.
Có thể chỉ cần báo là cái chỉ khoảng trong vòng vài phút là chúng tôi đã có mặt tại Mường Giang.
Và cấp cứu xử lý kịp thời cho phạm nhân.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc nhất.
Không có sự quan tâm của cán bộ y tế kịp thời.
Khi phạm nhân ốm đau, bệnh tật.
Thời gian vừa qua thì công tác khám chữa bệnh cho phạm nhân của trại giam Nam Hà.
Được ban giám thị trại rất quan tâm.
Và chú trọng.
Ban giám thị đã chỉ đạo cho đội ngũ cán bộ y tế.
Tiến hành khám chữa bệnh.
Và lập phiếu theo dõi sức khỏe cho những trường hợp phạm nhân ốm đau, bệnh tật.
Trường hợp mà phạm nhân ốm đau bệnh tật vượt quá khả năng điều trị của trại.
Thì sẽ đưa lên bệnh viện tuyến trên.
Sau đó lấy phác đồ về trại để tiếp tục theo dõi và điều trị cho phạm nhân.
Và định kỳ thì 2 năm một lần.
Trại sẽ phối hợp với các cơ sở y tế.
Để tiến hành khám sức khỏe định kỳ cho toàn bộ phạm nhân đang chấp hành án ở tại trại giam Nam Hà.
Mặc dù phải đối mặt với biết bao khó khăn áp lực trong công việc.
Nhưng chưa lúc nào những cán bộ chiến sĩ tại trại giam Nam Hà nản lòng, chùn bước.
Họ ngày ngày tận tụy bên những bệnh nhân, luôn vững vàng trước trận tuyến thầm lặng của người thầy.
Thuốc trong môi trường đặc thù là trại giam.
Đối với phạm nhân là bệnh nhân nói riêng.
Các phạm nhân đang lao động và cải tạo tại trại giam Nam Hà nói chung.
Trong cuộc đời, khi cánh cửa này đóng lại, sẽ có cánh cửa khác mở ra.
Con đường phấn đấu vươn lên từ những người lầm lỗi trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Sẽ trở nên dễ dàng hơn với những ai có ý chí hướng thiện, nghị lực và niềm tin trên con đường đó.
Lòng bao dung, tình yêu thương của cán bộ chiến sĩ đang công tác tại trại giam Nam Hà.
Là liều thuốc quý báu, giúp đỡ những mảnh đời lầm lỗi có cơ hội trở về đoàn tụ với gia đình, người thân, hòa nhập với cộng đồng, xã hội.